Đóng giả vợ chồng mang theo cả trẻ em để đi trộm cắp xe máy là thủ đoạn của hai đối tượng.
Lê Văn Hoàng và Hoàng Thị Bé cùng chú tại tỉnh Bình Phước.
Hai đối tượng đã bị công an huyện Cát Tiên Lâm Đồng phối hợp với công an huyện Đạ Tẻ phát hiện bắt giữ.
Trước đó vào trưa ngày 24 tháng 9, khi vừa ra tay thực hiện vụ trộm một chiếc xe máy trên địa bàn huyện Đạ Tẻ.
Hai đối tượng đã bị lực lượng công an tiến hành vây giáp, chặn bắt khi đang tẩu thoát trên hai chiếc xe máy.
Các đối tượng khai nhận ngoài vụ trộm vừa thực hiện, hai đối tượng còn thực hiện 4 vụ trộm cắp xe máy khác trên địa bàn huyện Cát Tiên.
Đáng chú ý là các đối tượng thường mang theo một em bé vài tháng tuổi để đóng giả là vợ chồng.
Chở con đi chơi nhằm qua mắt người dân và lực lượng công an.
Được biết, Hoàng từng có một tiền án về tội cướp tài sản.